Trong ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh cùng với 42 sở giao dịch khác trên toàn thế giới đã cùng thực hiện nghi thức đánh cồng vì bình đẳng giới.
Nghi thức này được các sở giao dịch chứng khoán trên thế giới thực hiện từ năm 2015 khi Liên Hiệp Quốc thông qua chương trình phát triển bền vững.
Đây là lần đầu tiên Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chương trình cùng 42 sở giao dịch khác trên thế giới nhằm nâng cao nhận thức về mục tiêu phát triển bền vững số 5 của Liên Hợp Quốc về bình đẳng giới, thúc đẩy bình đẳng giới thông qua việc trao quyền cho phụ nữ.
Với chủ đề Vai trò lãnh đạo của phụ nữ và phụ nữ trong hội đồng quản trị. Nhiều tham luận xoay quanh chủ đề này cũng được các diễn giả trình bày.
Theo một giả soát năm 2016 đối với 1.000 công ty niêm yết do Bloomberg LP thực hiện.
Nữ lãnh đạo chiếm bình quân 23% trong ban điều hành, 21% trong hội đồng quản trị, 4% số công ty có chủ tịch hội đồng quản trị là nữ và 3% có tổng giám đốc là nữ.
Mặc dù chỉ chiếm tỷ lệ khiêm tốn, bằng chứng thực tế cho thấy vai trò lãnh đạo của phụ nữ giúp cải thiện kết quả tài chính và giảm tình trạng bất ổn của các công ty.